Kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, vùng áp thấp nóng phía Tây sẽ có cường độ yếu dần.
Nên nắng nóng ở phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm đi với mức nhiệt phổ biến từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ chiều tối và đêm mai trở đi, khu vực sẽ có mưa rào và rông với nhiều điểm mưa vừa mưa to.
Cùng với mưa thì nền nhiệt trong các ngày 15 và 16 cũng sẽ giảm về mức 32 ba mươi năm độ.
Nắng nóng cũng giảm dần vì cường độ ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ từ ngày mai với mức nhiệt cao nhất là 33 ba mươi 36 độ.
Sang đến ngày 15 và 16, mưa sẽ tăng cường trên khu vực này, nhiều điểm có mưa vừa mưa to, khiến nhiệt độ giảm về mức 32 đến 35 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục có nắng nóng gay gắt diện rộng.
Có nơi đặc biệt ngay gắt trong ngày mai, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Dự báo từ ngày 15 trở đi, nắng nóng ở khu vực này cũng có xu hướng giảm dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày trên các khu vực sẽ phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng trong 2 ngày tới nhưng mức độ đỡ gay gắt hơn.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ không vượt quá ngưỡng 37 độ.
Từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Sang đến ngày 16 tháng 7 thì nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt trên toàn khu vực.
Trong các ngày tiếp theo, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên tại Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông ở nhiều nơi về chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, ban ngày nắng vẫn xuất hiện gián đoạn với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông tăng cường trong 3 ngày tới do ảnh hưởng của gió Tây Nam, tập trung về chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to. Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực sẽ không quá cao.
giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.